Và sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã hoàn tất cáo trạng truy tố ông Trần Quý Thanh.
Cựu giám đốc công ty Tân Hiệp Phát và hai con gái của ông Thanh là Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ, từ năm 2019 đến năm 2020, ông Trần Quý Thanh và hai con gái thông qua môi giới.
Đã cho ông Lâm Sơn Hoàng, Nguyễn Huy Đông, Nguyễn Văn Trung và bà Đặng Thị Kim Oanh.
Vay tiền với lãi suất 3% một tháng.
Điều kiện kèm theo với mức lãi suất 3% một tháng là yêu cầu chủ tài sản hoặc dự án.
Phải ký hợp đồng chuyển nhượng tài sản hoặc cổ phần của dự án để che giấu bản chất cho vay.
Khi chủ tài sản hoặc dự án bên đi vay thực hiện đầy đủ nghĩa vụ trả nợ gốc và lãi.
Theo thỏa thuận bán lại thì các bị can đã nại ra các lý do để không trả lại tài sản.
Theo cơ quan điều tra, tổng giá trị chiếm đoạt của các bị can được xác định là hơn 1.048 tỷ đồng.
Trong vụ án này, ông Trần Quý Thanh là người chịu trách nhiệm chính.
Tiếp theo là hai con gái Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích.
Liên quan đến vụ án hình sự lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thành công vụ xảy ra vào năm 2022.
Tại công ty cổ phần vận tải dịch vụ và xây dựng Bắc Cạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Cạn đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ba bị can về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Các bị can gồm Lý Ngọc Thành, Chu Văn Huỳnh cùng chú tại thành phố Bắc Kạn.
Và Nguyễn Khắc Hùng chú tại huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Cạn.
Kết quả điều tra xác định năm 2022, dưới sự chỉ đạo của ông Hoàng Văn Linh.
Giám đốc Công ty Cổ phần Vận tải Dịch vụ và Xây dựng Bắc Cạn.
Ba bị can trên là giáo viên dạy lái xe thuộc công ty cổ phần vận tải dịch vụ và xây dựng Bắc Cạn.
Thu tiền học phí của học viên học lái xe hạng B2 khóa K46 là số tiền 14 triệu đồng.
Cao hơn mức học phí phải nộp là 10 triệu 600 ngàn đồng.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Hoàng Văn Linh, Cao Sinh Sáu, nguyên trưởng phòng đào tạo của công ty.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thành công vụ.
Khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với hai giáo viên dạy lái xe tại công ty này.
Sau một thời gian theo dõi, phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Quảng Ngãi vừa triệt phá.
Đường dây sản xuất buôn bán phân bón giả với quy mô lớn trên địa bàn.
Khám xét công ty trách nhiệm hiệu hạn một thành viên Việt Đức ở cụm công nghiệp Quán Lát.
Xã Đức Chánh, huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi do ông Nguyễn Đức Đề làm giám đốc.
Lực lượng chức năng đã phát hiện tại các kho sản xuất chứa hàng của công ty.
Trên 271 tấn phân bón vi lượng giả.
Bước đầu xác minh nhiều bà con nông dân đã sử dụng phân bón giả gây cháy lá cây nông nghiệp.
Và hoa màu làm thiệt hại quá trình canh tác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố Nguyễn Đức Đệ.
Về hành vi sản xuất buôn bán trên 271 tấn phân bón giả.
Lực lượng chức năng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển đã dẫn giải tàu vận chuyển khoảng 180 mét khối cát.
Không rõ nguồn gốc về cảng hải đội 301 tại thành phố Vũng Tàu.
Để tiếp tục điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong lúc tuần tra trên khu vực biển giáp danh giữa thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Tiền Giang.
Lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã phát hiện tàu ND 2404 có biểu hiện nghi vấn.
Nên đã tiến hành kiểm tra.
Tại thời điểm này trên tàu có bốn thành viên do ông Đoàn Văn Toản sinh năm 1974 quê Nam Định làm thuyền trưởng.
Theo lời khai ban đầu, tàu đang chở khoảng 180 mét khối cát.
Nhưng không xuất trình được giấy tờ chứng minh tính hợp pháp của hàng hóa theo quy định của pháp luật.
Hiện vụ việc đang được Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 tiếp tục điều tra, xác minh và xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, có thể nói chính mạng xã hội đã tạo nên sức hút bất ngờ cho bộ phim Đào Phở và Piano.
Nhưng cũng chính từ mạng xã hội đã xuất hiện tình trạng lừa đảo mua bán vé.
Và mới đây, Cục An toàn Thông tin Bộ Thông tin và Truyền thông đã có khuyên cáo tới người dân.
Nâng cao cảnh giác với những chiêu trò lừa đảo trên không gian mạng.
Nhất là khi mua vé phim Đào Phở và Piano.
Trên các hội nhóm mạng xã hội.
Ngày 20 tháng 2, Trung tâm Chiếu phim Quốc gia đã lên tiếng cảnh báo khán giả cẩn trọng.
Tránh bị lừa khi mua vé xem phim Đào, Phở và Piano qua các hội nhóm trên mạng xã hội.
Thực tế, nhiều người dùng vì không thể mua vé tại quầy cũng như trên website chính thống.
Đã nhẹ dạ cả tin mua lại của những đối tượng giao bán lại vé để rồi bị chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời, các sự cố quá tải khi mua vé qua các nền tảng như website, các app, ví điện tử VNPay.
Nên họ buộc phải tìm các kênh không chính thống khác. Những hội nhóm đấy thì nó đa phần là sẽ có rất nhiều lừa đảo và không cảm giác an toàn.
Hiện hệ thống bán vé của Trung tâm Chiếu phim Quốc gia đã hoạt động bình thường.
Tuy nhiên, sau sự cố quá tải do mua vé trực tuyến.
Cùng tình trạng lừa đảo.
Do mua vé trên mạng xã hội.
Trung tâm Chiếu phim Quốc gia đã đưa thông báo chính thức trên website.
Vé phim Đào, Phở và Piano hiện chỉ bán trực tiếp tại quầy, không bán vé online.
Ngoài ra đến nay, theo Cục Điện ảnh,
Đã có các đơn vị phát hành phim tư nhân tham gia phát hành phim này.
Khán giả quan tâm có thể đến mua trực tiếp hoặc mua qua trực tuyến.
Đến nay thì đã có 11 doanh nghiệp phim tư nhân họ phát hành trên các cụm rạp của họ trên toàn quốc. Khán giả họ có nhu cầu đặt vé online là đặt cho tất cả các phim chứ không chỉ riêng.

khán giả họ có nhiều đồng hành
Cục An toàn Thông tin đã ghi nhận tình trạng một số trang web giả mạo.
Giống trang web chính thống, sử dụng post.
Giống hệt như những chương trình quảng cáo của các đơn vị tổ chức đưa ra.
Các đối tượng lừa đảo lợi dụng lòng tin của người mua.
Để yêu cầu họ đặt cọc trước nhưng sau đó không giao vé.
Thì hiện nay thì đối với những cái hình thức bán vé xem phim ấy,
Thì tất cả các rạp phim đều có những cái trang web chính thống của các rạp phim ấy rồi.
Thì khuyến cáo người dân nên vào những trang web chính thống như thế.
Để thực hiện mua vé và cũng như chuyển khoản thanh toán.
Nhận vé trên những trang web chính thống của các rạp chiếu phim.
thì có thể khi mà đối với những trang web chính thống của các giảm trường phim
Mà đang thu hút được nhiều người xem.
Thì đôi lúc cái hệ thống website nó chưa đáp ứng được.
thì chúng ta có thể kiên nhẫn chờ đợi một chút
Để khi vào được hệ thống chính thống của các cái rạp chiếu phim.
Tránh mua đến những đơn vị thứ ba mà chưa được kiểm chứng và không chính thống.
Cục An toàn thông tin cũng đưa ra khuyến cáo.
Khán giả không mua vé người khác bán lại trên internet.
Tránh trở thành nạn nhân của những vụ lừa đảo.
Hiện tượng phe vé, bán lại vé giá cao, giả mạo trang web chính thống.
Rồi chiếm đoạt đối với các sự kiện nổi tiếng ngày một trở thành vấn nạn.
Người dùng nên lựa chọn.
Những địa chỉ, website uy tín và được xác minh rõ ràng.
Hoặc giao dịch trực tiếp để tránh tình trạng bị lừa đảo chiếm đoạt. Xin được chuyển sang các tin tức kinh tế tiêu.
Đáng chú ý, thưa quý vị, từ ngày hôm nay ngày 1 tháng 3, khung giá dịch vụ vận chuyển hành khách hạng phổ thông cơ bản sẽ thay đổi theo thông tư số 34/2023 về sửa đổi bổ sung một số điều của.
Thông tư số 17/2019 của Bộ Giao thông Vận tải ban hành khung giá dịch vụ vận chuyển hành khách trên các đường bay nội địa. Theo đó, các đường bay có khoảng cách dưới 500 km.
Có mức giá trần là 1.600.000 đồng một vé một chiều.
Với đường bay phát triển kinh tế xã hội.
Và 1.700.000 đồng một vé một chiều với các đường bay khác.
Các nhóm đường bay còn lại chịu mức tăng giá từ 50 cho tới 250 đồng một vé một chiều.
So với quy định cũ, phụ thuộc vào độ dài từng đường bay.
Theo thông tư số 34/2023, mức giá tối đa đã bao gồm toàn bộ chi phí hành khách.
Phải trả cho một vé máy bay, trừ thuế giá trị gia tăng và các khoản thu hộ cho cảng hàng không.
Mức giá này bao gồm giá phục vụ hành khách và giá đảm bảo an ninh hành khách, hành lý.
Khoản giá dịch vụ với các hạng mục tăng thêm.
Giá ga bán lẻ trong nước tháng 3 tiếp tục được điều chỉnh tăng kể từ ngày hôm nay.
1 tháng 3. Như vậy là giá ga bán lẻ trong nước đã tăng tháng thứ ba liên tiếp kể từ đầu năm cho đến nay.
Cụ thể, giá ga bình Petrolimex bán lẻ đã bao gồm.
Thuế vat tháng 3 tại thị trường Hà Nội là 460.740 đồng một bình dân dụng 12 kg.
Đồng một bình công nghiệp 48 kg, lần lượt tăng 2.640 đồng một bình 12 kg và 10.500.
Đồng một bình 48 kg đã bao gồm thuế vat so với tháng 2.
Theo Tổng công ty ga Petrolimex, mặc dù hợp đồng giá ga thế giới bình quân tháng 3.
Ở mức 635 usd một tấn, không thay đổi so với tháng 2.
Nhưng do biến động tỷ giá nên tổng công ty ga Petrolimex thực hiện điều chỉnh theo mức tăng tương ứng.
Với biến động nhẹ của giá ga tháng 3 này, việc tiêu dùng ga cho nấu nướng có thể không quá lớn đối với các hộ gia đình.
Tuy nhiên, đối với các đơn vị kinh doanh dịch vụ ăn uống như quán ăn, nhà hàng.
Các trung tâm cung cấp suất ăn công nghiệp, trại gà và bệnh viện nơi tiêu thụ lượng ga lớn.
Việc theo dõi sát sao và tận dụng mọi cơ hội mua giá xỉ là rất quan trọng.
Thưa quý vị, nhu cầu thiết yếu trong cuộc sống sinh hoạt hàng ngày chính là nguồn nước.
Thế nhưng ngay tại Hà Nội thì hàng trăm người dân lại chưa biết đến mùi vị của nước sạch là gì.
Và nguyên nhân trực tiếp thì lại đến từ thực trạng này mang tên quy hoạch dự án.
Và chi tiết sẽ có trong phóng sự ngay sau đây.
Phú Sơn, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Tại đây có những nơi đang tồn tại hai không.
Không đường, không nước.
Đường không được xây.
Dựng, nước sạch.
Người dân không được sử dụng.
Vì nằm trong quy hoạch dự án nghĩa trang.
Nên hàng trăm hộ dân tại thôn Phú Mỹ C.
Đến nay vẫn chưa được tiếp cận nguồn nước sạch để sử dụng.
Và những chiếc giếng được đào từ ngày xưa như thế này.
Là chiếc phao cứu sinh của các hộ dân để có nguồn nước để sử dụng.
Tuy nhiên, nhiều hộ gia đình đến nay.
Nguồn nước giếng cũng không còn.
Buộc phải đi xin các hộ gia đình khác.
Thế khi mà giếng mà nó cạn kiệt nước.
Thì gia đình mình sử dụng bằng nguồn nước nào ạ?
Nước sử dụng chủ yếu là phải đi mua.
Mua công nông nó chở đến.
Mỗi một xe khoảng 200, hơn 200.
Nguồn nước giếng đã cạn kiệt.
Những cơn mưa nhẹ hạt không thể đem lại nguồn nước cho người dân.
mua nước giếng đã cạn kiệt
Dùng. Đó là một trong những giải pháp tiêu tốn của người dân.
Không ít kinh phí.
Nếu tính ra là cũng hết nhiều đấy.
Có 3-4 ngày một téc nước.
Mỗi tét nước là 200.
Nếu tính ra là cũng khá đấy.
Đến nước sinh hoạt hàng ngày.
Không có là không giải quyết được vấn đề gì cả.
Những gia đình ở khu vực thấp.
May mắn hơn là giếng vẫn còn nước để phục vụ cho việc sinh hoạt.
Bây giờ nguồn nước chính là mình sử dụng bằng cái nguồn nước giếng hay là nguồn nước nào ạ?
Nguồn nước chính này là nguồn nước giếng.
Thế là mình sử dụng mình bơm nước rồi mình lọc hay như nào?
Bơm nước lên tiết rồi xong xuống là lọc rồi đi khắp chỗ.
Lợn gà chăn nuôi tất.
Nhờ vào cái nước giếng này.
Đang khao khát nước sạch lắm.
Nhiều hộ dân đây chỉ mong nước sạch.
Nhìn thấy nước sạch các hộ ngoài này ấy cứ đi qua.
Mong lắm, thích lắm nhưng mà.
Chả biết là do từ đâu.
Mà họ lại không cho nước sạch về xóm.
Không chỉ để gia đình dùng.
Mà nguồn nước giếng này còn hỗ trợ cho nhiều gia đình khác.
Không có nước mà ăn.
Không có nước mà tắm.
Rồi có nhà.
Không có một giọt nước nào.
Nhiều nhà khổ quá cứ phải đến đây xin nước.
Đây là dân chứ không phải là một cá nhân nhà tôi.
Khu vực này nằm trong quy hoạch dự án Nghĩa trang Yên Kỳ 2 của thành phố Hà Nội.
dự án đặc biệt là
Được phê duyệt quy hoạch chi tiết từ năm 2000.
dự kiến hoàn thành vào năm hai nghìn mười chín
Thế nhưng đến nay.
Vẫn nằm yên bất động.
Ảnh hưởng đến đời sống nhân dân.
Vừa qua trên địa bàn huyện Ba Vì.
Đã xảy ra một sự việc thương tâm.
Khiến hai người thiệt mạng khi đang đào giếng.
Khi nguồn nước trở nên khô hạn.
Việc tự tìm cho gia đình nguồn nước để sinh hoạt.
Là nhu cầu chính đáng và thiết yếu của người dân.
Thế nhưng nước chưa có.
Hậu quả của nó là cả tính mạng của con người.
Vâng, và tiếp theo sẽ là các tin tức kinh tế đáng chú ý.
Sẽ có trong bản tin Kinh tế phương Nam ngay sau đây.
Kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, trong giai đoạn từ ngày 4 cho đến ngày 18 tháng 2.
Thì cao điểm di chuyển của người dân dịp Tết.
Doanh thu phí cầu đường từ 7 trạm BOT.
Đã mang về cho công ty cổ phần hạ tầng kỹ thuật.
Thành phố Hồ Chí Minh.

Công ty cổ phần hạ tầng kỹ thuật.
Thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận doanh thu phí cầu đường.
Đạt 11 tỷ đồng.
Mức cao nhất từ trước đến nay.
Ngay sau đó.
Bảy trạm thu phí.
doanh thu phí bot của doanh nghiệp này
Tiếp tục mang về cho doanh nghiệp số doanh thu tương tự.
Đến ngày 18 tháng 2.
Tức ngày cuối cùng của kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Doanh thu phí BOT của công ty mới hạ nhiệt.
Và giảm về mức 9,2 tỷ đồng.
Điều này cho thấy người lao động khu vực phía Nam.
Có xu hướng di chuyển lên các thành phố lớn.
Sớm hơn từ 1 đến 2 ngày.
Trước khi tuần làm việc đầu tiên của năm mới âm lịch bắt đầu.
Trên thực tế, lưu lượng di chuyển của các phương tiện.
Đã rụt rịch tăng từ ngày 15 tháng 2.
Khi doanh thu phí bot của công ty.
Đã tăng từ 8,4 tỷ đồng lên 10 tỷ đồng.
Bên cạnh tâm lý di chuyển sớm để tránh kẹt xe.
Tình trạng đông đúc hay phát sinh tình huống không đáng có.
Việc một số công ty tổ chức bắt đầu đi làm việc trở lại.
từ ngày mười năm mười sáu tháng hai
Cũng là lý do khiến nhu cầu đi lại của người dân.
Vào những ngày này tăng đột biến.
Trong các ngày nghỉ Tết Nguyên đán.
Doanh thu phí cầu đường của công ty đã đạt tổng cộng 44 tỷ đồng.
Tương đương 6,2 tỷ đồng một ngày.
Con số bình quân trong giai đoạn này thấp hơn 10% so với tháng 1.
Như vậy, kể từ đầu tháng 2 đến ngày 18 tháng 2.
Công ty đã thu về 150 tỷ đồng từ phí đường bộ.
Qua đó nâng tổng doanh thu phí đầu năm lên 390 tỷ đồng.
Bên cạnh lưu lượng di chuyển của các phương tiện.
Một trong những nguyên nhân giúp doanh thu phí cầu đường của công ty tăng đột biến.
Là việc được phép áp dụng biểu phí mới cao hơn 18%.
Tại một số trạm như trạm Cà Ná Ninh Thuận.
Và cầu Cổ Chiên Trà Vinh vào cuối năm ngoái.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Cục Xúc tiến Thương mại Bộ Công Thương.
Phối hợp với tập đoàn Messi Brandfirst của Đức.
Đã khai mạc triển lãm quốc tế ngành dệt may.
Và Công nghệ Dệt may Việt Nam năm 2024 VIAS 2024.
VIAC năm 2024 diễn ra tại Trung tâm Hội chợ và Triển lãm Sài Gòn.
SECC quận 7 tp hcm.
Triển lãm mang đến cơ hội cho doanh nghiệp dệt may.
Tham gia kết nối giao thương, tham gia vào chuỗi sản xuất của hãng dệt may toàn cầu.
Hình thành liên kết xuyên suốt chuỗi giá trị.
Từ sản xuất nguyên phụ liệu đến sản phẩm cuối cùng.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Thứ trưởng Bộ Công Thương Phan Thị Thắng nhấn mạnh.
Trong những năm qua, ngành công nghiệp dệt may Việt Nam đã có những bước phát triển mạnh mẽ.
Và ngày càng đóng vai trò quan trọng trong tăng trưởng của nền kinh tế.
Trong tất cả các mặt hàng công nghiệp xuất khẩu hiện nay.
Dệt may là ngành có kim ngạch xuất khẩu và tốc độ tăng trưởng cao.
Và là một trong những ngành hàng xuất khẩu chủ lực.
Giữ vai trò quan trọng đối với sự tăng trưởng của nền kinh tế.
Chiếm từ 12 đến 16% tổng kim ngạch xuất khẩu của cả nước.
Sau hơn 15 năm gia nhập Tổ chức Thương mại Thế giới WTO.
Kim ngạch xuất khẩu hàng dệt may Việt Nam tăng lên gần 6 lần.
Bên cạnh đó, ngành dệt may hiện sử dụng hơn 2 triệu lao động công nghiệp.
Chiếm tỷ trọng trên 10% so với lao động công nghiệp cả nước.
Ngành dệt may đóng một vai trò quan trọng.
Không chỉ mang lại kim ngạch xuất khẩu lớn thứ ba của cả nước.
Mà còn góp phần ổn định an sinh xã hội.
Những doanh nghiệp tham gia triển lãm lần này trải rộng.
Trong toàn chuỗi cung ứng giá trị của dệt may.
Bao gồm doanh nghiệp sơ sợi, công nghệ, dệt nhuộm, vải thành phẩm, thiết kế và may mặc.
Triển lãm thu hút đông đảo doanh nghiệp nước ngoài.
Đặc biệt các thương hiệu dệt may lớn đến từ Anh, Đức, Ý, Hoa Kỳ, Thụy Sĩ, Nhật Bản, Hàn Quốc, Hồng Kông, Đài Loan, Trung Quốc.
Là do tiềm năng phát triển ngành này tại Việt Nam rất lớn.
Nhằm hỗ trợ các doanh nghiệp dệt may tìm kiếm khách hàng thị trường.
Trong năm 2024, Bộ Công Thương đã và đang phối hợp với các hiệp hội ngành dệt may.
Trong việc xây dựng kế hoạch phát triển bền vững ngành dệt may da dày.
Trong đó sẽ có đề xuất các chính sách để giúp các doanh nghiệp dệt may chuyển đổi sản xuất sang mô hình xanh và bền vững.
Bằng cách kết nối các công ty dệt may từ khắp châu Á, châu Âu và triển khai chiến lược phát triển dệt may và da giày.
VIAC năm 2024 được kỳ vọng sẽ tạo điều kiện thuận lợi.
Để các doanh nghiệp trong lĩnh vực dệt may tại Việt Nam tham gia kết nối giao thương với các doanh nghiệp quốc tế.
Tham gia vào chuỗi sản xuất với các hãng dệt may toàn cầu.
Hình thành liên kết xuyên suốt chuỗi giá trị từ sản xuất nguyên liệu phụ liệu đến sản phẩm cuối cùng.
Đồng thời khuyến khích các thương hiệu lớn trên thế giới chuyển giao công nghệ, kinh nghiệm quản lý.
Và tham gia vào quá trình phát triển nguồn cung nguyên phụ liệu, hình thành chuỗi cung ứng trong nước.
Ngành dệt may cũng sẽ có điều kiện tiếp cận công nghệ hiện đại và tiên tiến của EU.
Cũng như thu hút đầu tư các dự án hỗ trợ để đẩy mạnh chuyển đổi sản xuất theo hướng xanh.
Giúp hàng hóa Việt Nam đáp ứng được các tiêu chuẩn của EU.
Từ đó đáp ứng các quy tắc xuất xứ đòi hỏi của các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới.
Nâng cao giá trị gia tăng sản phẩm, góp phần thúc đẩy ngành dệt may Việt Nam phát triển.
Theo xu hướng xanh và bền vững trên thế giới.
Hoạt động tại hơn 180 quốc gia, Messe Frankfurt là một trong những nhà tổ chức triển lãm thương mại lớn nhất thế giới.
Cùng với Bộ Công Thương và các đối tác, Messe Frankfurt sẽ hợp tác chặt chẽ để mở rộng triển lãm này.
Và nâng cao lợi thế cạnh tranh của ngành dệt may Việt Nam trên thị trường toàn cầu.
VIAC năm 2024 sẽ kéo dài đến hết ngày 1 tháng 3 năm 2024.
Ban tổ chức lần lượt triển khai 14 hội thảo chuyên đề, chương trình biểu diễn thời trang.
Giúp cộng đồng doanh nghiệp khách tham quan tiếp cận thông tin mới nhất trong ngành.
Năm 2023 được xem là năm ấn tượng của ngành xuất.
Khẩu lúa gạo Việt Nam, khoảng 8,29 triệu tấn gạo đã được xuất đi.
Mang về giá trị là 4,78 tỷ đô la Mỹ, tăng 16,7% so với năm 2019.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia thì tình hình sản xuất tiêu thụ lúa gạo trong nước.
Vẫn bộc lộ nhiều yếu tố thiếu bền vững.
Theo các doanh nghiệp xuất khẩu gạo, 3 năm gần đây, gạo Việt Nam xuất khẩu cao trên thế giới.
Vượt mặt cường quốc lúa gạo Thái Lan là nhờ kết quả của việc đầu tư và nâng cao chất lượng gạo.
Còn tính liên kết trong sản xuất thì chưa.
Cao. Chất lượng gạo Việt Nam ở đây có nhiều quốc gia, kể cả cường quốc ở Thái Lan cũng không thể có được.
Ví dụ như là cái độ tươi mới và hợp với khẩu vị của người tiêu dùng trên thế giới là có nhiều quốc gia làm không được.
Dù ngành gạo lập kỷ lục về xuất khẩu, nhưng nhiều thời điểm giá lúa cao, nông dân có lợi thì doanh nghiệp xuất khẩu lại khó khăn.
Nguyên nhân được các chuyên gia phân tích là do đặc thù phân chia ruộng manh mún.
Nông dân sản xuất với diện tích nhỏ, rất khó áp dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Để hướng tới sản xuất phát thải thấp hay đạt được tín chỉ carbon tạo thêm thu nhập.
Do đó, để xuất khẩu bền vững, cần phải liên kết sản xuất lớn, kéo giảm chi phí sản xuất.
Đặc biệt là cần xây dựng giá sàn để không có tình trạng mạnh ai nấy bán.
Nhà nước nên giao thêm cho hiệp hội ngành hàng lúa gạo này cái chức năng xác định cái giá sàn của gạo.
Và từ đó thì là hiệp hội.
Ấn định thì mọi người trong này trong có.
Cả doanh nghiệp của cả nông dân thì là cả thương lái luôn là họ phải nghe theo.
Hoặc là chúng ta có thể canh tác giảm phát thải khí nhà kính.
Rồi chúng ta canh tác giảm nước, canh tác giảm cái sự điều tiết của nước.
Cũng theo các chuyên gia, chỉ khi liên kết thì việc tổ chức sản xuất mới gắn liền với nhu cầu thị trường.
Nông dân và doanh nghiệp đều được lợi khi nguồn cung ổn định cả về sản lượng và chất lượng.
Giá bán được điều chỉnh theo quy luật cung cầu của thị trường.
Tuy nhiên, liên kết sản xuất đồng nghĩa với doanh nghiệp phải đầu tư lâu dài và đồng bộ.
Từ tổ chức sản xuất, cung cấp vật tư đầu vào đến thu mua, vận chuyển, chế biến.
Nên nhu cầu vốn cho các doanh nghiệp này vượt quá khả năng của hầu hết doanh nghiệp hiện nay.
Chính vì vậy, theo các doanh nghiệp thì cần giải được bài toán về cơ chế vốn, tín dụng.
Thì mới khơi thông được điểm nghẽn cho vấn đề liên kết trong thời gian tới.
Trước đây người dân thường mua những chiếc két sắt để giữ tiền mặt.
Tuy nhiên, vào những năm gần đây thì người dân chuyển qua sử dụng các ứng dụng ngân hàng.
Để bảo mật chiếc ví điện tử của mình.
Theo thống kê, trong năm 2023, chỉ tính riêng trên thiết bị di động.
Sử dụng ứng dụng giao dịch thanh toán số đạt mức 7 tỷ giao dịch, tăng 61% so với năm trước.
Việc thanh toán không dùng tiền mặt, nhất là thanh toán điện tử luôn được chú trọng đầu tư.
Nhằm nâng cao chất lượng, năng lực xử lý, đảm bảo an ninh, an toàn, bổ sung tiện ích, dịch vụ.
Theo hướng đẩy mạnh ứng dụng công nghệ mới, áp dụng tiêu chuẩn quốc tế để nâng cao hiệu quả hoạt động.
Chất lượng dịch vụ, phục vụ tốt hơn nhu cầu của người dân trong xu thế số hóa dịch vụ sâu rộng.
Nhiều ứng dụng công nghệ hiện đại được tổ chức để đáp ứng dịch vụ thanh toán cung ứng.
Nhu cầu thanh toán đa dạng, mang lại trải nghiệm và hài lòng khách hàng.
Số lượng khách hàng mở và sử dụng tài khoản thanh toán liên tục tăng qua các năm.
Toàn hệ thống có hơn 180 triệu tài khoản thanh toán cá nhân.
Thanh toán qua Internet, mobile và phương thức QR code tăng trưởng nhanh.
Tuy nhiên, để đảm bảo việc giao dịch thanh toán số, người sử dụng nên lựa chọn cấp độ bảo mật cao với nhiều lớp.
Trong đó xác thực sinh trắc học vào ứng dụng ngân hàng của mình, tương tự như mua két sắt giữ tiền trước đây.
Vào những thời điểm lễ, khi lượng giao dịch gia tăng sẽ đi kèm theo đó là những rủi ro cũng sẽ lớn hơn.
Trường hợp nếu như thấy nghi ngờ điện thoại bị điều khiển, cần ngắt kết nối mạng, thậm chí tắt nguồn thiết bị.
Để tránh bị xâm nhập từ xa khi thực hiện các giao dịch thông qua điện thoại.
Thực hiện theo chỉ đạo của Ngân hàng Nhà nước để đảm bảo an toàn khi thanh toán giao dịch số.
Nhiều ngân hàng và những trung gian thanh toán đã bổ sung nguồn lực về hạ tầng công nghệ cũng như con người.
Nhằm đảm bảo việc giao dịch thanh toán của người dân được thông suốt và an toàn.
Theo ghi nhận của Hiệp hội Chăn nuôi của tỉnh Đồng Nai thì hiện nay do nhu cầu tiêu thụ.
Trung bình lượng heo về chợ đầu mối ở Hóc Môn chỉ là từ 3.500 cho đến 3.600 con mỗi ngày đêm.
Tại khu vực miền Nam, thị trường thịt heo trong thời gian gần đây đang có nhiều biến động.
Với giá heo liên tục tăng cao nhưng sức mua lại giảm sút.
Theo thống kê tại chợ đầu mối Hóc Môn, lượng heo nhập vào chợ những ngày qua trung bình 4.300 con.
Gồm nguồn heo từ các khu vực thành phố và các tỉnh chưa bằng so với trước Tết.
Có sự xuất hiện heo nhỏ về chợ.
Hiện nay, giá heo hơi đang ở mức 58.000 đồng trên 1 kg.
Là nhờ vào sự vào cuộc của cơ quan nhà nước sau kiến nghị của Hiệp hội về việc ngăn chặn heo nhập lậu.
Tuy nhiên, với giá này, người chăn nuôi vẫn chưa có lời do sức mua thị trường rất ảm đạm.
Vì vậy, để người chăn nuôi có lãi thì giá heo hơi phải trung bình từ 60.000 đến 62.000 đồng trên 1 kg.
So với đề cử trước Tết, lượng heo Đồng Nai cung cấp chợ đầu mối Hóc Môn trung bình 4.600 đến 500 con trên một ngày đêm.
Hiện nay, do nhu cầu tiêu thụ thấp nên trung bình lượng heo về chợ chỉ 3.500 đến 3.600 con trên một ngày đêm.
Giá heo tăng và lượng mua giảm là do nhiều nguyên nhân, bao gồm nguồn cung giảm, chi phí sản xuất tăng.
Nhu cầu tiêu thụ tăng, lo ngại dịch bệnh.
Bên cạnh đó, mặc dù giá thức ăn chăn nuôi không tăng, nhưng tình hình dịch bệnh khiến chi phí sản xuất tăng.
Chẳng hạn như việc nếu trang trại nào bị dịch bệnh coi như thiệt hại 30 đến 50%, những trang trại còn lại.
Cần ngăn chặn dịch bệnh, phải thực hiện an toàn sinh học, khiến chi phí chăn nuôi tăng cao.
Để giải quyết vấn đề này, cần có sự phối hợp của nhiều giải pháp đồng bộ từ phía chính quyền, người chăn nuôi và người tiêu dùng.
Khi nhắc tới những chú kỳ lân thì mọi người sẽ nghĩ ngay đến môn nghệ thuật múa lân, thường được trình diễn vào các dịp lễ hội.
Tại An Giang thì có một nghề truyền thống rất đặc biệt cũng gắn với hình ảnh linh vật này, đó chính là nghề đúc lân đường.
Những con lân có đủ kích thước lớn nhỏ khác nhau sẽ được đúc bằng đường cát trắng.
Phóng sự này cũng khép lại Kinh tế phương Nam hôm nay.
Gia đình ông Dương Vĩnh Thuận ở thị trấn Núi Sập, huyện Thoại Sơn có truyền thống ba đời làm lân đường.
Mỗi năm chỉ duy nhất một lần, trước Tết Nguyên Đán, gia đình ông Thuận đổ hàng trăm sản phẩm.
Số lân đường này được gia đình ông Thuận đúc cho chùa Ông Bổn tại thị trấn Núi Sập để phục vụ lễ hội cho dây lân đường vào dịp Tết Nguyên Tiêu hàng năm.
Cái nghề này thì để mình phục vụ cái lễ Tết Nguyên Tiêu thôi.
Tức là rằm của tháng Giêng nó để mà trên đó cúng rồi dân lên cúng đó thì người ta thỉnh về.
Cái lân này là cái tượng trưng cho cái chuyện may mắn vui vẻ Tết cho làm ăn phát đạt rồi trong năm đó.
Nghề đúc lân đường đòi hỏi kỹ thuật, tay nghề cao.
Để tạo ra lân đường đẹp không bị dở, phải dùng đúng loại đường cát trắng tốt.
Và khi nấu phải luôn khuấy đều tay cho đường tan đều.
Việc tưởng đơn giản nhưng cực kỳ khó.
Đòi hỏi người thợ ngoài kinh nghiệm phải có cảm quan đặc biệt.
Theo bí quyết nhà nghề, những con lân đường này để đến một năm không hư bể và không thấy kiến bu.
Mấy cái này phải làm nhanh không à, không có làm chậm được.
Từ lúc mà đem xuống rồi là bắt đầu quậy cũng vài cái thôi, cái là bắt đầu đổ vô khuôn.
Đổ vô khuôn rồi cái là bắt đầu là gỡ ra.
Nhưng mà phải làm quen tay, không quen tay nó gỡ gãy trơn à.
Hiện nay trong tỉnh An Giang chỉ có gia đình ông Dương Bỉnh Thuận còn giữ nghề gia truyền này.
Theo niềm tin, bà con rất cẩn trọng khi mang lân đường về nhà.
Không để sứt mẻ hay bị bể dở vì sợ trong năm làm ăn không suôn sẻ.
Lân đường thường để ở bàn thờ Phật hay thần tài.
Đến năm sau, bà con dùng con lân đường đó nấu nồi chè, cả nhà cùng ăn và tiếp tục thỉnh lân đường mới.
Tục dây lân đường không chỉ là lễ hội, phong tục mang ý nghĩa tâm linh vào dịp rằm tháng Giêng hàng năm.
Mà còn đem lại cho bà con nhân dân vùng thị trấn Núi Sập, huyện Thoại Sơn.
Niềm tin trong cả năm làm ăn phát đạt, cuộc sống may mắn, an lành và hạnh phúc.